Tỉnh Thanh Hóa có tổng đàn gia súc gia cầm vào khoảng 25 triệu con.
Và trong những ngày vừa qua, khi mà nền nhiệt tăng cao thì cũng đã ảnh hưởng tới đàn vật nuôi, nhất là nuôi trong chuồng kín.
Nhiều khuyến cáo cũng đã được phổ biến để bà con chăm sóc kỹ đàn vật nuôi.
Đây là trang trại nuôi gà của gia đình ông Trần Văn Lợi với quy mô 10.000 con.
Ông Lợi cho biết mùa hè năm ngoái do không có hệ thống làm mát khu nuôi nhốt.
Một ngày ông phải đi thành phố Thanh Hóa hai lần để mua đá chống nóng, nhưng gà vẫn bị chết nhiều.
Năm nay ông quyết tâm đầu tư 100 triệu xây dựng hệ thống chống nóng cho gà.
để tránh thiệt hại trong mùa hè nắng nóng
cơ quan chức năng đã hướng dẫn các nhà chống nóng
Hướng dẫn các hộ dân chăn nuôi an toàn sinh học, tăng thức ăn xanh, giảm tinh bột.
Tránh cho ăn vào thời điểm nóng trong ngày, thực hiện tốt vệ sinh, tiêu độc, khử trùng.
Tiêm phòng dịch cùng các biện pháp giữ mát khu vực chuồng trại, lưu ý khi tái đàn.
Tức là về chuồng trại thì phải được che chắn, tránh ánh nắng trực tiếp.
Có che phủ bạt tranh tre nứa lá để làm mát được cái chuồng trại.
Đối với chăn nuôi tập trung thì nên có cái làm mát, giàn mát bằng nước.
Hoặc quạt thông gió.
Từ đầu chuồng. Về mật độ nuôi thì khuyến cáo cho bà con nhân dân là nuôi.
Ở mật độ vừa phải để thoáng trong chuồng nuôi.
Từ đầu tháng 5, cường độ nắng nóng gia tăng nhiều tại Thanh Hóa.
Có thời điểm nóng gai gắt với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến 37 độ.
Có nơi lên đến 40 độ.
Việc chủ động chăm sóc đàn gia súc gia cầm sẽ giúp người chăn nuôi hạn chế.
Thấp nhất những thiệt hại có thể xảy ra.